Trong đợt mưa lũ cuối tháng 7 đầu tháng 8 vừa qua, ở nhiều xã vùng cao của huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Việc tìm đất để di rời cho các hộ dân tái định cư gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, ở xã Suối Quyền, hàng chục hộ dân đã sang nhượng, hiến đất, giúp các hộ bị thiên tai sớm ổn định lại cuộc sống.
Kết quả này ngoài sự nỗ lực của cấp ủy và chính quyền địa phương, còn phải kể đến sự gương mẫu đi đầu của cá nhân ông Đặng Hữu Tài.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Suối Quyền.
Nhận thấy khó khăn nhất của các hộ bị thiên tai bão lũ là thiếu đất để dựng nhà.
Ông Đặng Hữu Tài không ngần ngại chia sẻ trên 1.000 m2 đất đồi quế gần nhà, giúp 4 hộ dân thôn Vàng Ngần có đất dựng nhà ổn định cuộc sống.
nhận thấy khó khăn nhất của các hộ bị thiên tài bạo lũ là tiêu đất để dựng nhà giúp bốn hộ dân thôn vàng ngân có đất dựng nhà ổn định cuộc sống
Với sự gương mẫu đi đầu trong việc hiến đất và tham gia cùng bà con giúp đỡ nhân dân dựng lại nhà cửa của ông Tài.
Đã có trên 6.000 m² mặt bằng được san sẻ, trong đó có gần chục hộ hiến 2.000 m² đất, giúp các hộ bị thiên tai sớm dựng lại nhà cửa.
Cái bác Tài là cảm ơn nó cũng là có lòng hảo tâm.
Đến giúp đỡ được, hiến được cái đất này cho mình làm nhà thì về sau mình cũng là rất là cảm ơn nó.
Ngay sau khi cơn bão xảy ra thì trong ban chỉ đạo của xã đã họp và đồng chí Đặng Hữu Tài thì đã là người đầu tiên gương mẫu.
Và đã chia sẻ và hiến gần 1.000 mét vuông đất để cho 3 hộ làm nhà.
Và cái việc làm của đồng chí Đặng Hữu Tài này là một tấm gương tiêu biểu.
Và từ đó thì nó có sức lan tỏa tới các cái hộ dân khác.
Và từ đó thì hiện nay có rất nhiều hộ đã tự nguyện.
Hiến cái phần đất, chia sẻ cái phần đất đang ở của mình cho các hộ khác.
Cũng như là đây cũng là một tấm gương tiêu biểu.
Để sau này chúng tôi tiếp tục vận động là các cái hộ mà còn cái số ruộng còn nhiều.
Thì hiến tặng rồi chia sẻ cái ruộng cho các cái hộ mà bị mất ruộng.
Việc làm của ông Đặng Hữu Tài, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Suối Quyền.
Đã dấy lên phong trào hiến đất giúp dân, hiến đất xây trường.
Đưa Suối Quyền trở thành địa phương tiêu biểu trong việc huy động xã hội hóa.
Giúp đồng bào bị thiên tai bão lũ vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.